Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 26 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long.
Cùng với các đơn vị liên quan, khởi tố và bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Các bị can bị khởi tố vì đã có hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tài sản liên quan, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định vào ngày 19 tháng 3 sẽ xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1961.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, sinh năm 1990.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án này là 13 bị cáo khác.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Viết tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh, có vốn điều lệ là 10.000 tỷ đồng, được bị can Đỗ Anh Dũng.
Sáng lập từ năm 1993.
Năm 2021, do vay nợ lớn.
Các dự án mới chưa thể triển khai và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính, nợ vay gần 20.000 tỷ đồng.
Trước bối cảnh nhiều khoản nợ đến hạn và quá hạn, Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo con trai là Đỗ Hoàng Việt.
Nghiên cứu phương án, cách thức huy động vốn cho công ty.
Cụ thể, Đỗ Anh Dũng thống nhất chủ trương cùng với Đỗ Hoàng Việt sử dụng pháp nhân ba công ty.
Ngụy tạo các hoạt động kinh doanh bằng các hợp đồng khống như là hợp tác đầu tư, đặt cọc.
Mua bán cổ phần để phát hành các gói trái phiếu riêng lẻ huy động vốn.
Với các thủ đoạn trên, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14 tỷ đồng.
Thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó thì Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại với cơ quan điều tra Bộ Công an.
Thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường.
Công an Nghệ An đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm hành vi khai thác đất trái phép.
Xảy ra tại xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Theo đó, vào ngày 18 tháng 2 năm 2024.
Tại xóm Khe Sài 1, xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường.
Công an Nghệ An phối hợp với công an xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Tiến hành kiểm tra điểm khai thác đất của một cá nhân sinh năm 1985.
Trú tại xóm Khe Sài 1, xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường thì lực lượng công an phát hiện cá nhân trên đang chỉ đạo công nhân khai thác đất.
Sau đó thì vận chuyển lên ba xe ô tô tải đến bãi tập kết của một nhà máy gạch trên địa bàn xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Quá trình kiểm tra thì các đối tượng có liên quan không xuất trình được giấy tờ.
Thủ tục liên quan đến hoạt động khai thác và vận chuyển đất.
Tổ công tác đã tiến hành lập hồ sơ, tạm giữ tăng vật phương tiện có liên quan.
Để xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một con khỉ đuôi lợn hung dữ bị sổng chuồng đã quậy phá, cắn và cào bốn người dân sinh sống trên địa bàn.
Thuộc phường Thạnh Lộc, quận 12, tp hcm, hiện lực lượng chức năng vẫn đang truy tìm.
Ngày 23 tháng 2, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm cho biết đang phối hợp với các lực lượng phường Thạnh Lộc, quận 12.
Để tìm bắt con khỉ hung dữ cắn người trong khu vực.
Bước đầu cơ quan chuyên môn nhận định, từ hình ảnh do người dân chụp lại cho thấy.
Con khỉ trên là khỉ đuôi lợn, trên cổ con vật có sợi dây xích nên có thể do ai đó nuôi làm sống ra.
Theo phản ánh từ người dân sinh sống tại phường Thạnh Lộc, con khỉ có thân hình khá to, hung dữ, xuất hiện từ trước Tết.
Bà Nguyễn Thị Thoan, 58 tuổi cho biết vào ngày 17 tháng 2, tức mùng 8 Tết Giáp Thìn.
Khi mở sạp trái cây trước nhà thuê trên đường Thạnh Lộc 29 để bán khai trương đầu năm.
Bà phát hiện con khỉ đi lại trên nóc nhà.
Bà chú sạp trái cây thấy con khỉ có đeo trên cổ sợi dây xích, có vẻ đang đói nên cầm quả táo đặt xuống đường.
Thấy con khỉ đi vòng quanh không lại gần nên bà đến nhặt quả táo lên thì bất ngờ bị con vật hung dữ lao đến cắn.
Ngoài quậy phá đồ đạc, con vật này còn tấn công cả người.
Ít nhất 4 người bị con khỉ này cắn cào gây thương tích.
Sự xuất hiện của con khỉ hung dữ tại khu vực khiến người dân vô cùng lo lắng, nhất là các trẻ nhỏ.
Hiện chính quyền địa phương đã phối hợp với kiểm lâm tìm bắt con khỉ này nhưng chưa được.
Ngày 24 tháng 2, hưởng ứng lễ ra quân toàn thành phố khởi động tháng thanh niên năm 2022.
Công an và Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động ra quân đồng loạt.
Tại 312 xã phường thị trấn cùng với nhân dân bốc dỡ các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và chỉnh trang mỹ quan đô thị thành phố.
Đây là đợt ra quân đồng loạt thứ năm trên địa bàn của toàn thành phố.
Do Đoàn Thanh niên Công an thành phố tham mưu thực hiện.
Bên cạnh việc bóc gỡ, lực lượng công an thành phố cũng đẩy mạnh công tác tuần tra.
Xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi dán, treo.
Về quảng cáo sai quy định.
Điển hình vào khoảng 7 giờ 30 sáng ngày 24 tháng 2, hưởng ứng phát động của Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Chi đoàn công an thị trấn Hóc Môn đã xung kích tuần tra, phát hiện một đối tượng tên Phạm Đức Toàn.
Có hành vi dán quảng cáo dịch vụ hút hầm cừu trên địa bàn.
Ngay lập tức, Toàn được mời về trụ sở công an thị trấn để làm rõ hành vi vi phạm.
Bên cạnh việc ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Toàn về hành vi sai trái.
Lực lượng công an thị trấn đã đưa Toàn đi khắc phục hậu quả, buộc bóc gỡ tất cả quảng cáo do y dán trên đường phố.
Đặc biệt qua test nhanh toàn dương tính với chất ma túy.
Toàn thú nhận có 3 tiền án và đã nghiện ma túy từ năm 2000.
Hiện công an thị trấn Hóc Môn đã lập hồ sơ đưa Toàn vào cơ sở cai nghiện để tiếp tục quản thúc, xử lý theo quy định.
Trải qua 8 tháng chung tay đẩy lùi quảng cáo, rao vặt sai quy định, lực lượng công an, thanh niên và nhân dân thành phố.
Đã tổ chức tổng cộng hơn 4.000 lượt ra quân lớn nhỏ, bóc gỡ hơn 1,8 triệu sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Với các nội dung như cho vay tài chính, hút hầm cầu, sửa cửa cuốn, lắp wifi, bán đất nền.
Sự quyết tâm, đồng lòng của lực lượng công an, thanh niên thành phố và cả hệ thống chính trị xã hội.
Đã làm cho mỹ quan đô thị thành phố mang tên Bác dần trở lại vẻ đẹp vốn có.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Công an xã Long An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Bắt đối tượng Đoàn Thị Ngọc Hà sinh năm 1985, trú tại phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội tham mô tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 5 năm 2022, lợi dụng sự tin tưởng của ban giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn bất động sản Hồng Đức có trụ sở tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Hà với vai trò là kế toán.
Đã tự ý điền thêm thông tin về việc được công ty ủy quyền cho mình trực tiếp tham gia giao dịch tại ngân hàng.
Để đăng ký thực hiện chuyển tiền bằng internet banking, sau đó chiếm đoạt của công ty hơn 2,1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Giang vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan bắt giữ thành công một đối tượng truy nã về tội lưu hành tiền giả sau hơn 15 năm lẩn trốn.
Vào ngày 23 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Quang Uyển sinh năm 1960.
Trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, là đối tượng bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang truy nã về tội lưu hành tiền giả. Sau đó được.
Theo hồ sơ vụ án năm 2008, do cần tiền tiêu xài nên Uyển đã móc nối với các đối tượng bán tiền giả để mua tiền giả với mệnh giá là 200.000 đồng và 500.000 đồng với giá bằng 50% trị giá tiền thật.
Số tiền giả trên được Uyển đem đi tiêu xài cá nhân. Do Uyển trốn khỏi địa phương nên cơ quan điều tra đã có quyết định truy nã đối với Uyển.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phá chuyên án triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng có quy mô lớn.
2023, qua công tác nghiệp vụ nắm bắt tình hình đấu tranh với các loại tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phát hiện một đường dây mua bán vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ, đồ chơi nguy hiểm.
Cơ quan công an đã bắt quả tăng đối tượng Phan Huỳnh Thiên Đạt, 33 tuổi, ở xã Đức Minh, huyện Mộ Đức.
Có hành vi vận chuyển trái phép trên 1 viên đạn thể thao.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đạt, phát hiện thêm 92 khẩu súng gồm các loại quân dụng, súng săn, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm và trên 14.600 viên đạn thể thao, công cụ hỗ trợ. Cách mua thì mình lên Google, lên YouTube mình gõ. Rồi sau đó mình tìm mấy cái địa chỉ để mình nhắn tin cho nó. Dạ. Xong nó gửi hàng thôi. Thành Biết mua súng là nguy hiểm không? Dạ biết anh. Mà sao mua? Lợi nhuận hả? Dạ không, do thứ nhất là do hồi trước chơi thích đó, sau này mình thấy lòng nó cũng vui.
Đối tượng Phan Huỳnh Thiên Đạt khai nhận sau khi đặt mua các loại vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ.
Các linh phụ kiện của các loại vũ khí từ nhiều nơi trong và ngoài nước, các đối tượng này gửi bằng đường biêu kiện về Quảng Ngãi.
Đối tượng cất giấu các loại vũ khí trên tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm kho hàng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đồng thời sử dụng tài khoản trên kênh YouTube, Facebook nhóm kín để đăng tải quảng cáo và mua bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Đó là các đối tượng nó sử dụng các cái nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới để mà nó liên lạc, trao đổi và nó thống nhất với nhau các cái hình thức để mà giao dịch.
Thứ hai nữa là các đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng không chính chủ để mà thực hiện các giao dịch trong các hoạt động mà mua bán.
Rồi các đối tượng là sử dụng các cái sim rác.
Liên hệ sử dụng tiếng lóng, tên lóng để mà các liên lạc với nhau.
Cho nên trong quá trình mà thu thập thông tin rồi ghi nhận dấu vết mà chúng ta theo dõi nắm tình hình để mà thực hiện cái đấu tranh.
Thành công cho cái chuyên án này thì chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Khi khách hàng có nhu cầu mua, các đối tượng sẽ liên hệ với nhau thông qua ứng dụng Telegram, Zalo.
Và cho khách hàng thanh toán tiền trước hoặc đặt cọc một phần thông qua chuyển khoản ngân hàng với tài khoản không chính chủ được mua trên mạng.
Sau đó các đối tượng gửi hàng cho khách qua dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đó là vụ việc xảy ra vào ngày 24 và ngày 25 tháng 2 vừa qua trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 2 tại km.
93 160 quốc lộ 1A, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn phát hiện Ngô Văn Linh.
Sinh năm 1998, trú tại xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe khi được yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Đâm vào tổ công tác làm một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương phải vào viện cấp cứu.
Sau va chạm, Linh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng.
Qua test nhanh, Linh dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2, trên tuyến đường quốc lộ 1A, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phát hiện ô tô khách hiệu Hyundai 29 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 29F.
Di chuyển theo hướng Lạng Sơn Hà Nội do Nguyễn Văn Giang sinh năm 1974.
Trú tại thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh điều khiển, chạy quá tốc độ quy định và không chấp hành hiệu lệnh kiểm tra.
Lạng lách đánh võng trên đường. Điều đáng chú ý, ô tô này còn đâm hư hỏng xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Qua kiểm tra xác định ô tô này là xe kinh doanh vận tải hành khách mà không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với đối tượng Vàng A Sà sinh năm 2007 về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Sà khai nhận do cần tiền tiêu xài cho bản thân nên ngày 10 tháng 2 năm 2024.
Sa đã đi bộ đến đường Điện Biên, thành phố Lào Cai để tìm sơ hở của các chủ nhà để trộm cắp.
Đến khoảng 3 giờ sáng phát hiện xe ô tô Ford Ranger đối tượng đỗ trước cửa số nhà 243 đường Điện Biên.
Phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai chưa khóa, Sa đã mở cửa và lục trong hộc để đồ trên xe và trộm đi số tiền khoảng gần 400 triệu đồng.
Sau đó Xà đã chia cho nhiều người thân bạn bè số tiền đã trộm được.
Đến ngày 14 tháng 2 năm 2024, Vàng A Sà đã bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ. Thưa quý vị, lợi dụng.
Thời điểm buổi trưa và đêm tối để hoạt động, đó là thủ đoạn thường thấy của các đối tượng trộm cắp tài sản tại các khu cụm công nghiệp. Và để chủ động phòng chống với loại tội phạm này, trong thời gian qua, lực lượng công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp kịp thời phát hiện và xử lý đối với đối tượng phạm tội, góp phần bảo đảm môi trường an ninh an toàn tại các khu cụm.
Đây là đối tượng Lê Hữu Lâm sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị lực lượng công an thành phố Phủ Lý bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 12 tháng 1, lợi dụng đêm khuya, đối tượng đã trèo tường đột nhập vào một công ty thuộc khu công nghiệp Châu Sơn.
Phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, cậy cửa sổ vào phòng, lấy trộm hai máy tính xách tay và một số tài sản với tổng trị giá khoảng 67 triệu đồng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Phủ Lý khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra.
Sau 5 ngày đã truy bắt được đối tượng Lâm đang lẩn trốn tại tỉnh Hưng Yên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân cơ bản dẫn đến tình trạng đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các khu cụm công nghiệp là do một số doanh nghiệp.
Sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản, lực lượng bảo vệ của một số công ty còn mỏng.
Hệ thống camera an ninh, đèn, còi báo động thiếu, hệ thống cửa khóa chưa chắc chắn.
Trong khi đó, các đối tượng trộm cắp hầu hết rất manh động, liều lĩnh và có nhiều phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Để tăng cường công tác phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an thành phố Phủ Lý tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp, đẩy mạnh tuyên truyền để đội ngũ bảo vệ.
Và cán bộ công nhân viên các công ty doanh nghiệp nắm rõ các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng phạm tội.
Từ đó nâng cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ tài sản của công ty, doanh nghiệp.
Thông qua vụ trộm cắp tài sản này thì tôi khuyến cáo đến các cơ quan doanh nghiệp là cần phải tăng cường sự giám sát.
Đối với các địa điểm quan trọng của công ty để bảo vệ tài sản.
Tăng cường sự quản lý, giám sát.
Trong các giờ cao điểm, ví dụ như giờ ăn trưa, giờ chuẩn công nhân đi về và các giờ vào ban đêm.
Thời gian tới, cùng với việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự nói chung.
Phòng chống tội phạm trộm cắp tài sản tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn nói riêng.
Công an tỉnh Hà Nam đề nghị các công ty doanh nghiệp tăng cường đầu tư lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Thiết bị giám sát, xây dựng hệ thống tường rào, cổng cửa chắc chắn.
Đồng thời củng cố lực lượng bảo vệ, bảo đảm về số lượng, thường xuyên bồi dưỡng nâng cao kiến thức, kỹ năng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh tuyên truyền 100% cán bộ công nhân viên thực hiện hiệu quả mô hình xây dựng công ty doanh nghiệp không có tội phạm tệ nạn xã hội.
Khi phát hiện các vụ việc, đối tượng có biểu hiện nghi vấn, báo ngay cho lực lượng công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.